Tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp khiến cho kinh tế khó khăn.
Không ít người lao động vì thế mà thất nghiệp.
Tình trạng này đã khiến cho các vụ phạm tội có dấu hiệu gia tăng.
Đặc biệt trong những dịp cuối năm này, các vụ trộm cắp tài sản ngày càng xảy ra nhiều hơn.
Theo thống kê thì số vụ trộm cắp tài sản chiếm một tỷ lệ áp đảo so với các cái tổng số vụ phạm tội chiếm đoạt tài sản.
Như là lừa đảo, cướp, cướp giật, lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Hành vi trộm cắp ngày càng tinh vi.
Và trong những năm thời gian gần đây, càng những ngày giáp Tết thì số vụ trộm cắp càng tăng lên.
Hai đối tượng là Nguyễn Duy Tiến sinh năm 1996 và Trịnh Bá Nam sinh năm 1992.
Đều có hộ khẩu tại xã Kim Lũ, huyện Sóc Sơn, thành phố Hà Nội.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Sóc Sơn khởi tố về tội.
Trộm cắp tài sản. Hai đối tượng này đều có tiền án tiền sự nhưng chưa được xóa án tích.
Tuy nhiên, do không có việc làm, lại ham chơi đua đòi nên sau khi ra tù vẫn ngựa quen đường cũ.
Dạ, bọn em đi đường thấy người ta để sơ hở thì bọn em lấy.
Em ở ngoài cảnh giới em đợi anh Tiến vào khoảng 3-4 phút là được một con xe ạ.
Bọn em bắt lên mạng rồi bọn em có người nào hỏi thì bọn em báo giá.
Em bán xe thường là năm.
Triệu với cả 10 triệu.
Lợi dụng sơ hở của người dân, các đối tượng đã bàn bạc phân chia như sau.
Một đối tượng làm cảnh giới, còn đối tượng kia thì thực hiện hành vi phá khóa xe máy để trộm cắp.
Sau khi thực hiện xong hành vi, các đối tượng đăng bán các chiếc xe máy này trên mạng với mức giá từ 4 đến 10 triệu đồng mỗi xe.
Qua đấu tranh khai thác, hai đối tượng khai nhận đã thực hiện 4 vụ trộm cắp trên địa bàn các tỉnh khác nhau.
Các đối tượng bây giờ rất là manh động, thực hiện không những là chỉ là người dân ở địa bàn này.
Mà là của tất cả các địa bàn, chúng sẽ câu kết với nhau và đưa tang vật đi rất là nhanh.
Đồng thời thì các đối tượng phối hợp với nhau trộm cắp liên tỉnh có tổ chức.
Thì đối với cái tang vật là xe máy.
Rất là dễ tiêu thụ, cho nên là các đối tượng này tập trung chủ yếu vào những cái phương tiện đấy để trộm cắp.
Tình trạng trộm cắp tài sản không chỉ diễn ra tại các thành phố lớn như Hà Nội.
Mà còn xuất hiện nhiều ở những tỉnh thành có ảnh hưởng rất lớn của dịch bệnh như Đồng Nai.
Theo công an thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Sau gần một tháng thực hiện đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm.
Đảm bảo an ninh trật tự, phục hồi các hoạt động kinh tế xã hội.
và phòng chống dịch COVID-19 trong tình hình mới.
Lực lượng công an toàn thành phố Biên Hòa đã đấu tranh làm rõ trên 20 vụ phạm pháp hình sự.
Trong đó có tới 10 vụ là trộm cắp tài sản.
Theo đó, có ít vụ việc là do sự lơ là của chủ quan người dân.
Mới đây nhất là sự việc của ông Phan Khắc Định.
trú tại phường Hố Nai, thành phố Biên Hòa, khi bị mất trộm một chiếc xe tải ben.
Điều đáng nói là việc để xảy ra vụ trộm cắp nói trên.
Là có sự chủ quan lơ là mất cảnh giác của gia đình.
Vì gần cả chục năm nay, ông Định vẫn để xe ô tô ở ngoài vỉa hè.
Trên xe cắm nguyên chìa khóa, không có người trông coi.
Sau đó 4 ngày thì công an đã tìm lại được chiếc xe cho gia đình tôi.
Qua sự việc đó thì thứ nhất là về phần lỗi bên nhà chúng tôi là đã chủ quan để chìa khóa và không khóa cửa xe.
Đâm ra là tạo điều kiện cho tên trộm ăn cắp.
Sau khi nhận được tin báo, qua trích xuất từ hệ thống camera và áp dụng các biện pháp nghiệp vụ.
Công an thành phố Biên Hòa đã xác định đối tượng là Lê Minh Dương, 31 tuổi.
Trú tại phường Bình Thắng, thành phố Dĩ An, tỉnh Bình Dương.
Và sau 48 giờ, lực lượng chức năng đã bắt giữ được đối tượng Dương và thu hồi chiếc xe tải.
Mang biển số 60C 46815.
Theo điều tra của cơ quan công an, khoảng 13 h ngày 20 tháng 11.
Đối tượng Lê Minh Dương phát hiện chiếc xe ô tô tải mang biển số 60C 46815 của ông Phan Khắc Định.
Trú tại phường Hố Nai, thành phố Biên Hòa, đỗ trước một cửa hàng vật liệu xây dựng.
Trên xe có sẵn chìa khóa nên Dương đã leo lên xe, nổ máy để tẩu thoát.
Sau khi trộm được, tôi chạy về phường Tân Phú, quận Thủ Đức.
Tôi có bán cho một cái cây xe có giá là 25 triệu đồng.
Cơ quan công an xác định Lê Minh Dương là đối tượng nghiện ma túy và nghiện game, không có nghề nghiệp ổn định.
Sau khi trộm cắp bán chiếc xe tải được 25 triệu đồng, Dương đã sử dụng hết cho việc mua ma túy, sử dụng và chơi game.
Tội phạm trộm cắp tài sản thì vẫn giữ một cơ cấu rất lớn trong cơ cấu tội phạm hiện nay.
Chiếm phải gần 50% các vụ phạm pháp hình sự trên địa bàn thành phố.
Trong đó thủ đoạn của các đối tượng vẫn tập trung vào lợi dụng việc chủ nhà là đi làm để tìm các sơ hở để cậy phá khóa vào để trộm cắp tài sản.
Hoặc là lợi dụng các chủ phương tiện lơ là mất cảnh giác liên quan đến xe, đặc biệt xe mô tô, kể thậm chí có cả xe ô tô.
Lợi dụng sự mất cảnh giác của chủ tài sản thì các đối tượng đã tiến hành phá khóa và tiến hành các việc mà hoạt động lấy trộm tài sản.
Các vụ việc trên cho thấy, bên cạnh nguyên nhân xuất phát từ ý thức, hành vi của người phạm tội.
Thì một phần lớn cũng do sự lơ là và chủ quan của những chủ sở hữu tài sản.
Trong đó, việc bảo quản, giữ gìn tài sản của mình.
Điều này đã tạo ra cơ hội để các đối tượng xấu thực hiện hành vi trộm cắp.
Bởi vậy, để bảo vệ tài sản người dân, cần chủ động phòng ngừa, đặc biệt là những dịp cuối năm.
Như trang bị khóa cửa, khóa cổng chắc chắn các phòng để tránh kẻ khác đột nhập.
Đối với những tài sản di động như ô tô, xe máy, cần được khóa kỹ càng và trông coi cẩn thận.
Nên trang bị hệ thống camera an ninh hoặc chuông báo động.
Khi phát hiện ra kẻ trộm nên báo ngay cho lực lượng chức năng để hỗ trợ kịp thời.

các đối tượng xấu thực hiện kỹ cấp đối tượng đối tượng chức năng để tránh kẻ gặp lực lượng chức năng nên báo ngay cho lực lượng chức năng để tránh kẻ gặp lực lượng chức năng